Theo tập đoàn cung cấp các dịch vụ bất động sản Savills Việt Nam, 6 tháng qua, 1/3 dự án căn hộ dịch vụ miễn phí tiện ích hoặc giảm 20% giá thuê xuống mức thấp nhất từ năm 2016.
Hai quý vừa qua, căn hộ dịch vụ chỉ đạt công suất trung bình 61%, tiếp tục giảm 5 điểm phần trăm theo quý và 19 điểm phần trăm theo năm.